Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh vừa tạm giữ Đào Mạnh Toàn, 42 tuổi, Phạm Thị Bích Ngọc, 36 tuổi là vợ của Toàn.
Cùng với Nguyễn Quang Hưng, 43 tuổi, cùng quê tại Nghệ An để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là ba nghi phạm gây ra hàng loạt vụ trộm tại các biệt thự ở tp hcm và nhiều tỉnh thành khác.
Thực hiện theo chỉ đạo của ban giám đốc Công an Tp Hcm, phòng cảnh sát hình sự Công an Tp Hcm.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp Thủ Đức, công an quận Bình Thạnh.
Đã bắt giữ nhóm trộm liên tỉnh sau 2 tháng lập chuyên án.
Quá trình đeo bám, công an xác định hai nghi can cầm đầu là Toàn và Hưng.
Còn Phạm Thị Bích Ngọc là vợ Toàn, làm nhiệm vụ đứng cảnh giới cho Toàn và Hưng vào trộm các biệt thự và căn hộ cao cấp.
Thủ đoạn của nhóm này thuê ô tô tự lái từ tỉnh Nghệ An và di chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh.
Trong quá trình di chuyển, nhóm lựa các biệt thự dọc tuyến đường vào tp hcm để gây án.
Trước khi gây án, nhóm này thay biển số giả và dùng keo hai mặt dán vào biển số thật.
Đến nay, các nghi phạm khai gây ra 9 vụ trộm tài sản.
Cụ thể, một vụ ở quận Bình Thạnh, ba vụ ở thành phố Thủ Đức, một vụ ở thành phố Đà Nẵng và bốn vụ ở các tỉnh thành khác.
Lãnh đạo Công an tp Hcm cho biết nhóm này có nhiều tiền án tiền sự nghiện ma túy và sẵn sàng tấn công lại công an.
Trong quá trình đeo bám, trinh sát gặp rất nhiều khó khăn bởi nhóm di chuyển bằng xe ô tô và luôn đề phòng.
Công an tp hcm đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.